Sau gần 4 năm, tháng 1 năm nay, Liên minh châu Âu EU đã gỡ bỏ thẻ vàng đối với thủy sản của Thái Lan.
Theo đó, Thái Lan đã được ra khỏi danh sách cảnh báo các nước đánh cá bất hợp pháp.
Trong 4 năm qua, thì Thái Lan đã có nhiều biện pháp để thuyết phục Liên minh châu Âu.
Trong đó có việc quản lý các tàu đánh bắt cá thông qua hệ thống định vị tàu cá VMS.
Giúp người tiêu dùng dễ dàng truy xuất nguồn gốc sản phẩm thủy sản của Thái Lan.
Đây là những công việc của các chủ tàu cá ở Thái Lan trong suốt 3 năm qua.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh, các chủ tàu có thể đăng ký thủ tục xuất nhập cảng cho các tàu cá của mình.
Với các ứng dụng khác nhau, các chủ tàu sẽ biết tàu của mình đang đánh bắt ở khu vực nào.
Cũng như tra cứu lịch sử đánh bắt của tàu trong 10 ngày.
Nếu phát hiện tàu ra khỏi hải phận của Thái Lan.
Các chủ tàu sẽ liên lạc với thuyền trưởng để yêu cầu tàu quay trở lại.
Trước đây, chúng tôi đánh bắt cá mà không chịu kiểm soát gì nhiều.
Ai muốn làm gì thì làm, vì tài nguyên trên biển rất nhiều.
Giờ mọi thứ phải kiểm tra.
Trước khi tàu ra khơi, lao động trên thuyền phải có giấy phép.
Thuyền cá phải có giấy phép đánh bắt hợp lệ.
Không có giấy phép sẽ không được ra khơi.
Ngoài ra, một trong những chính sách được Thái Lan triển khai.
Sau khi Liên minh châu Âu rút thẻ vàng đối với thủy sản Thái Lan trong năm 2000.
Đó là các chủ tàu đều phải đăng ký hợp đồng lao động với các ngư dân.
Và phải đăng ký số lượng thuyền viên với các đơn vị quản lý mỗi khi tàu xuất bến.
Chính sách này hiện vẫn được các chủ tàu cá, các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản tuân thủ.
Dù thủy sản của Thái Lan đã được Liên minh châu Âu dỡ bỏ thẻ vàng.
Họ đều kiểm soát được hết.
Nếu đi 10 mà về 9 là có gì đó bất thường.
Vì thế, việc ký hợp đồng lao động cũng là bảo vệ chúng tôi.
Cho thấy hai bên đều hài lòng với nhau, không phải chúng tôi ép buộc lao động của mình.
Tổng cục Thủy sản Thái Lan cho biết hiện tất cả các tàu cá của nước này.
Đều lắp đặt hệ thống định vị giám sát.
Tàu cá VMS.
Ngoài các chi phí lắp đặt hệ thống định vị khoảng 1.000 đô la.
Hàng tháng các chủ tàu sẽ phải trả khoảng 25 đô la.
Cho các nhà cung cấp dịch vụ định vị tàu cá VMS.
Và ứng dụng của dịch vụ này trên điện thoại di động.
Đây không phải là việc dễ dàng.
Nhưng chúng tôi cần phải nói cho các ngư dân biết việc này.
Không phải để gỡ bỏ thẻ vàng.
Mà là vì nền ngư nghiệp bền vững.
Đó cũng là vì chính hàng hóa của họ.
Vì tương lai và con em của các ngư dân.
Cùng với các biện pháp của chính phủ.
Các doanh nghiệp chế biến thủy sản xuất khẩu.
Cũng đã triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm góp phần đưa thủy sản Thái Lan.
Ra khỏi danh sách cảnh báo của Liên minh châu Âu.
Với các giải pháp đồng bộ.
Và sự quyết tâm từ chính quyền tới các doanh nghiệp.
Trong vòng 3 năm qua.
Từ năm 2015 đến năm 2018.
Thái Lan đã cải thiện và đáp ứng.
Các yêu cầu khắt khe của EU.
Trong lĩnh vực khai thác, chế biến và xuất khẩu thủy sản.
Nhờ đó, EU đã dỡ bỏ thẻ vàng.
Trừng phạt Thái Lan trong lĩnh vực thủy sản.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình nhân dân.
Đưa tin tại Bangkok, Thái Lan.